Sau một thời gian tập trung dồn sức chống dịch, thành phố đã tạo được một số chuyển biến rất quan trọng.
Tuy nhiên, vẫn có tình trạng quá tải, nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng.
Và nếu đơn vị nào để xảy ra lây nhiễm tại các địa điểm tiêm sẽ bị xử lý.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được đánh giá trong việc thực hiện chỉ thị số 12.
Của Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm về tăng cường một số biện pháp.
Thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thành phố được ban hành ngày 11 tháng 8.
Tại hội nghị đánh giá kết quả triển khai chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên đánh giá cao việc nhiều cơ quan đơn vị.
Đã lập đường dây nóng phục vụ phòng chống dịch, phản ứng nhanh hơn.
Có nhiều giải pháp việc làm cụ thể đáp ứng hơn.
Qua đó, thành phố ghi nhận một số chuyển biến tích cực.
Bí thư Thành ủy lưu ý các địa phương phát huy lực lượng tại chỗ để chống dịch.
Bên cạnh sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Chỉ ra những hạn chế, bí thư nên cho biết có tình trạng quá tải.
Nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng.
Nếu phát hiện lây nhiễm tại các điểm tiêm sẽ xử lý đơn vị xảy ra lây nhiễm.
Về điều trị F0, quản lý F1, ông nên yêu cầu điều chỉnh phù hợp để hạn chế tình trạng quá tải.
Giữa các tuyến cách ly thu dung điều trị, cố gắng thực hiện đồng bộ điều trị chăm lo quản lý f.
Gắn với hạn chế số ca tử vong.
Lãnh đạo Thành ủy Tp Hcm hy vọng mỗi người cố gắng nỗ lực quyết tâm vượt qua chính mình.
Để đi qua cơn bão một cách bản lĩnh để chiến thắng dịch bệnh.
Với niềm tin sức mạnh đoàn kết thống nhất ý chí hành động, phối hợp chặt chẽ.
Chúng ta cùng làm tốt hơn những việc đang làm để sớm đẩy lùi dịch bệnh.